Thông tin từ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và quản lý chức vụ Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Mới đây đã có thêm 5 đối tượng liên quan đến vụ phá rừng Pơ Mu ở xã La Dê, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam tiếp tục ra đầu thú.
Các đối tượng ra đầu thú trong đợt này gồm Hoàng Văn Sử sinh năm 1981, Nguyễn Văn Thu sinh năm 1980.
Nguyễn Văn Phương sinh năm 1984, Nguyễn Văn Ngự sinh năm 1980, Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1982, cùng ngụ tại Sơn Trạch, Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với chính quyền các địa phương và gia đình vận động được 14 đối tượng liên quan đến đường dây phá rừng Pơ mu ra đầu thú.
Đồng thời đã bắt khẩn cấp 5 đối tượng có liên quan khác.
Theo ban chuyên án, hiện có một đối tượng vận chuyển gỗ pơ mu đang lẩn trốn. Công an đang kêu gọi đối tượng còn lại ra đầu thú.
Đồng thời khẩn trương điều tra, tiếp.